Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải điều chỉnh lại hợp đồng BOT dự án đầu tư nâng cấp tuyến đường Pháp Vân Cầu Giẽ cho phù hợp với thực tế thu, rút ngắn thời gian thu phí còn 11 năm so với hơn 17 năm như trước đây.
Lý do được Tổng cục Đường bộ Việt Nam đưa ra là tỷ lệ tăng số thu phí trong 6 tháng đầu năm 2016 so với phương án tài chính theo hợp đồng đã ký là 44.